Gâu.vn được kỳ vọng là mạng xã hội hàng đầu của Việt Nam về giáo dục, giải trí, giao tiếp trực tuyến.
Cùng thời điểm đó, một số trang mạng xã hội Việt cũng có những bước tiến mới.
Zing Me của công ty cổ phần VNG có những thời điểm đã vượt mặt Facebook về lượng người sử dụng.
Cụ thể, ngày 23 tháng 9 năm 2009, mạng xã hội này có 945.000 người sử dụng, trong khi Facebook lúc đó chỉ có 918.000 người.
Đóng cửa, Tầm tay.vn của công ty cổ phần Tầm Tay là một mạng dịch vụ xã hội ra đời với nhiều tham vọng.
Những tính năng trên Yahoo đều có mặt trên mạng xã hội tầm tay.vn như chia sẻ hình ảnh, bình luận, viết nhật ký.
Mạng xã hội Việt Nam thì bắt đầu phát triển cũng từ khá sớm.
Tầm tay là trong cái trang đầu tiên từ cách đây 6-7 năm.
Thế thì qua cả cái quá trình phát triển thì có rất là nhiều cái khó khăn.
Mà có một phần thì.
Đến từ khách quan mà một phần thì đến từ người dùng.
Thì khách quan thì.
Đương nhiên là doanh nghiệp Việt Nam khi mà so sánh với doanh nghiệp nước ngoài thì sẽ kém rất là nhiều về như là kỹ thuật hoặc là vốn.
Thế thì tôi cho rằng là vấn đề thông tin ở trên mạng nói chung là một cái nhu cầu thiết yếu của cuộc sống.
Và có thể nói rằng là chúng ta mà tận dụng được cái môi trường mạng để mà xử lý thông tin, trao đổi thông tin ở trên mạng, nhất là mạng xã hội.
Thì một cách hợp lý và hiệu quả thì có thể nói là rất là có lợi cho xã hội.
Cho nên là đầu tiên là chúng ta phải quan tâm đến cái việc tận dụng tối đa những cái phương tiện truyền thông nói chung.
Trong đó có mạng xã hội để làm sao đem lại cái lợi ích cho người dân, cho kinh tế và cho đất nước.
Phát triển nhanh chóng nhưng mạng xã hội Việt đã gặp phải rất nhiều sóng gió.
Từ chỗ hơn 10 triệu lượt người dùng, gâu.vn không những.
Không tăng thêm mà còn trượt dài nhanh chóng. Tới lượt trang mạng xã hội Zing Me, một sản phẩm của công ty Vinagame, cho phép mở rộng các ứng dụng của sản phẩm lên mức tối đa.
Kết hợp chức năng viết blog rất được ưa chuộng trước đây của các bạn trẻ.
Zing Me đã tạo ra các tài khoản VIP cho những nhân vật nổi tiếng như ca sĩ, diễn viên điện ảnh, hot blogger.
Và nhanh chóng thu hút được một lượng fan đông đảo cũng như tạo tiếng vang cho mạng xã hội này.
Chỉ sau một thời gian ngắn, Zing Me đã đạt con số 4 triệu người dùng thường xuyên hàng tháng.
Và trở thành mạng xã hội hàng đầu của Việt Nam tính đến thời điểm năm 2000.
Nhưng chỉ đến tháng 12 năm 2012, Vincenzo Cosenza, chuyên gia về chiến lược truyền thông mạng của Ý.
Đã công bố bản đồ mạng xã hội toàn cầu cho thấy Facebook đã vượt qua Zing Me tại Việt Nam.
Với khoảng 5,5 triệu thành viên là người Việt.
Chúng tôi đã có kinh nghiệm quản lý cộng đồng rất đông, trên 10 triệu người từ những năm 2000.
Thế nên là tất cả những kinh nghiệm mà quản lý hay là sàng lọc thông tin ở trên cộng đồng thì chúng tôi đều áp dụng vào mạng gâu.vn.
Tuy nhiên có một cái thực tế là nếu mà chúng ta quản lý càng tốt, sàng lọc thông tin càng tốt.
Thì người dùng người ta lại có xu hướng là người ta cảm thấy bị bó buộc thì người ta sẽ không sử dụng nữa.
Lúc đầu tầm tay ra đời thì rất được ủng hộ, có rất là nhiều người dùng.
Sau đó thì.
Mà lúc đó thì Facebook còn rất là xa lạ với Việt Nam.
Nhưng mà khi Facebook vào Việt Nam rồi thì dần dần là người dùng người ta nhận thấy là sử dụng Facebook nó ưu việt hơn.
Và vì thế cho nên là những người mà sử dụng mạng cầm tay nó thực sự là nó giảm dần.
Và sau này thì Cầm Tay đã phải đưa thêm rất là nhiều các cái dịch vụ khác vào.
Nếu chỉ là mạng xã hội thuần túy thì thực tế là mà nói bây giờ tầm tay rất khó có thể cạnh tranh được với những mạng như Facebook.
có thể nói những tính năng vượt trội của trang truyền thông tin
Trang mạng xã hội toàn cầu Facebook đã có sức mạnh lan tỏa tới cộng đồng Việt.
Người dùng Việt tìm thấy nhiều tính năng ở Facebook mà mạng xã hội trong nước không có.
Facebook có những tính năng kết nối, chia sẻ, tải ứng dụng đối với mạng cộng đồng thế giới.
Đây là những tính năng còn rất thiếu trên những trang mạng xã hội Việt Nam.
Em sử dụng cái trang mạng xã hội Facebook.
Lựa chọn nó thay vì những cái trang mạng xã hội Việt Nam hiện có.
Bởi vì có nhiều lý do và trong đấy có một số lý do quan trọng.
Chẳng hạn như là ví dụ như cái mạng xã hội Facebook thì nó có cái sự kết nối rộng hơn.
Ví dụ như là em hâm mộ một cái ban nhạc hay một ca sĩ, một tạp chí gì đó của nước ngoài.
Thì Facebook nó tạo cho mình cái sự kết nối như vậy.
Thứ hai là sử dụng Facebook thì nó mang lại cho mình cái cảm giác như là nó tự do và an toàn hơn.
Cái trang mạng Facebook ấy thì em thích dùng hơn là cái mạng xã hội của Việt.

Nó mang tính quảng bá, với cả nó chia sẻ thông tin nó được thoải mái hơn là những cái trang mạng cá nhân của Việt.
Cái mạng cá nhân của Việt ấy thì mình bị hạn chế rất là nhiều thứ.
Chia sẻ thông tin nó cũng khó khăn hơn, hạn chế về một vài cái quy định.
Thì em vẫn thích là dùng Facebook hơn.
Facebook thì thực ra họ phát triển rất mạnh trên thế giới.
Và họ phát triển mạnh ở tất cả những quốc gia nào mà cho phép họ phát triển.
cho nên là đối với cả facebook thì bản thân họ là một cái dịch vụ rất mạnh
cho nên là đối với cả facebook thì bản thân họ là một cái dịch vụ rất mạnh
mình phải thừa nhận điều đó
Họ có rất nhiều cái ưu việt làm cho người dùng dùng rất là tiện, rất là hoàn toàn miễn phí, rất là mạnh.
Các cái tính năng kỹ thuật của họ rất là mạnh.
Cho nên là người dùng thích Facebook thì tôi nghĩ là cũng hoàn toàn dễ hiểu thôi.
Đứng về mặt công nghệ thì chắc là nó cũng không có khoảng cách nhiều lắm.
Bởi vì vấn đề công nghệ thì chúng ta thường là chúng ta xử lý tương đối tốt.
Thế nhưng mà lượng thông tin, các cái chức tính năng, các cái.

Mà đáp ứng nhu cầu ấy, thì tôi nghĩ là thường chúng ta cũng có thể là không bằng những người khác.
Nhất là những công cụ mà giải được cái vấn đề kết nối giữa mạng xã hội với lại các cái platform khác.
Các cái môi trường khác và các cộng đồng khác xung quanh.
Thì nếu mà chúng ta làm cái này không tốt thì có thể là cũng không hấp dẫn.
nhưng tôi nghĩ rằng cái thực sự mà chúng ta thiếu vẫn là một niềm tin
Thực sự mà chúng ta thiếu vẫn là một niềm tin.
Bản thân cái nhà cung cấp dịch vụ cũng như là cái môi trường đó đã đạt được cái niềm tin để mà thu hút người dùng vào cái mạng xã hội đó hay chưa.
Thì cơ bản vẫn là, theo ý kiến cá nhân của tôi là người ta vẫn còn đang thiếu niềm.

Đã chuyển thành một trang tin tức tổng hợp.
Zing Me đã chuyển hướng sang phát triển dịch vụ cung cấp nội dung trên mạng viễn thông OTT như nhắn tin gọi điện miễn.

Hiện tại vẫn được duy trì làm nền tảng cho nhiều dịch vụ khác.
Qua đó có thể thấy những trang mạng xã hội Việt còn khá lúng túng trên bước đường phát triển của mình.
Theo ý kiến của một lãnh đạo cấp cao trong chính phủ, hiện nay có hàng chục triệu người Việt đang sử dụng các mạng xã hội và đó là nhu cầu thiết yếu không thể ngăn cấm được.
Điện thoại di động cũng như internet hay Facebook là những phương tiện mới được ngày càng nhiều người sử dụng để đáp ứng nhu cầu thông tin của mình.
Đây là cơ hội cho các nhà cung cấp nội dung, điều quan trọng là họ phải tiếp cận người dùng một cách chủ động và đáng tin cậy.
Chúng tôi nghĩ rằng là mạng xã hội là một cái xu hướng nó không thể khác được và chúng ta nên coi nó là một công cụ.
Và công cụ thì chúng ta sử dụng như nào cho nó hiệu quả.
Đúng mục đích thì tôi nghĩ là chúng ta nên đặt vấn đề như vậy.
Và chúng tôi cũng như là cộng đồng mạng thì hoàn toàn ủng hộ cái ý kiến chỉ đạo này.
Với cái tinh thần như vậy thì cái quan tâm đầu tiên là chúng ta đưa lên mạng càng nhiều những cái thông tin tốt và tận dụng được tối đa nó là cái điều quan trọng nhất.
Bởi vì chúng ta cần cái tốt nhiều hơn là gọi là không có cái xấu.
Mạng xã hội ra đời với tiêu chí chung là kết nối và chia sẻ.
Cũng như mọi sản phẩm dịch vụ, mạng xã hội muốn tồn tại phải đáp ứng đầy đủ những nhu cầu sử dụng của người dùng.
Để so sánh với những mạng xã hội toàn cầu, rõ ràng mạng xã hội trong nước chưa đáp ứng được nhu cầu người sử dụng.
Trong khi Facebook tiếp cận người dùng Việt muộn hơn nhưng đã nhanh chóng thống lĩnh và trở thành mạng xã hội lớn nhất tại Việt Nam.
Tại Trung Quốc, Weibo.com là một trang mạng xã hội nội địa.
Hàng trăm triệu người Trung Quốc là thành viên của mạng xã hội này.
Tại đây, người dùng có thể tìm thấy đầy đủ những tính năng, nhu cầu sử dụng.
Ngoài những tính năng cơ bản như trò chuyện, chia sẻ ảnh thì còn rất nhiều tính năng kết nối khác như đọc truyện, hỏi đáp, gọi điện.
Có thể thấy người Trung Quốc đã được đáp ứng đầy đủ nhu cầu khi sử dụng những trang mạng nội địa.
Trung Quốc là một cái nước mà đông dân, kể cả trong nước cũng như là ở nước ngoài.
Và chính một cái.
Số lượng đông này.
Thì bản thân nó đã định hình một cái tập hợp đủ lớn.
Để có thể duy trì một cái mạng xã hội thì có bản sắc riêng.
Và cũng đủ lớn để những cái nhà cung cấp dịch vụ có thể đạt được cái mục tiêu của họ.
Khi mà thực hiện cái xây dựng cái mạng xã hội này.
Và chính cái số đông đủ lớn là một yếu tố rất là quan trọng.
Để quyết định cái sự tồn tại mà của cái mạng xã hội đấy.
Thế cái thứ hai, yếu tố có tính chất bản sắc.
Hay là những cái giá trị mà cái người Trung Quốc có thể lên những cái mạng xã hội đó.
Mà họ chỉ cần lên đó là người ta có thể có đầy đủ.
Những cái thứ đáp ứng đầy đủ những cái thứ họ muốn.
Thì cũng là một yếu tố mà tôi nghĩ là dẫn đến cái sự thành công của mạng xã hội của Trung Quốc.
Không có những lợi thế phát triển như thị trường mạng xã hội Trung Quốc.
Nhưng đã đến lúc các chuyên gia công nghệ thông tin cho rằng.
Cần phải có những định hướng để phát triển mạng xã hội trong nước.
Trong đó, vấn đề bản sắc riêng với những trang mạng xã hội nội địa cũng cần được đẩy mạnh.
Yếu tố mạng xã hội cần khai thác những tính năng thuần Việt.
Gần gũi với đời sống người dân thì sẽ được đánh giá cao.
Nếu chúng ta quan tâm một cách đúng mức đối với lại các cái bản sắc của Việt Nam.
Thì chắc chắn là sẽ thu hút được nhiều hơn.
Và cái thành công của mạng xã hội sẽ có.
Nếu mà nói về bản sắc của Việt Nam thì cũng có rất là nhiều.
Cũng phải phân tích một cách rất là khoa học.
Và nhìn nhận những cái bản sắc một cách rất là khách quan.
Khi mà phân tích bản sắc của Việt Nam thì bằng các cái phương pháp khoa học.
Hoàn toàn có thể sắp đặt lên một cái bố cục những cái bản sắc nhất định.
Thế nhưng mà chúng ta lại phải lựa chọn được bản sắc nào đáp ứng được cái nhu cầu.
Và đem lại cái lợi ích cho người dùng.
Thì tôi nghĩ rằng cái này là quan trọng.
Xây dựng những cái tính chất mạng xã hội mà người dùng Việt Nam dùng được.
Trong các cái trang, các cái dịch vụ khác nhau.
Thì những người bản thân những người mà làm cái dịch vụ đó.
Anh phải tìm ra được một cái mô hình thích hợp.
Để cho người dùng Việt người ta thấy là bổ ích.
Đó, chứ không thể gom hết tất cả vào một thứ gọi chung chung là mạng xã hội được.
Tìm kiếm thông tin là nhu cầu của hầu hết những người dùng mạng xã hội.
Và dù muốn hay không, người sử dụng mạng xã hội sẽ vẫn chuyển đi.
Hoặc thu nhận thông tin trên mạng xã hội.
Trong thời gian tới, chúng ta mong muốn sẽ được chứng kiến sự ra đời.
Và phát triển một cách bền vững hơn của các trang mạng xã hội Việt Nam.
Với bản sắc riêng của mình và đi cùng với đó là sự đa dạng.
Về các nguồn thông tin trên mạng xã hội.
Đây cũng là thông điệp mà chúng tôi, những người làm chương trình.
Mong muốn được gửi tới trong chương trình Thông điệp cuộc sống ngày hôm nay.